Thưa quý vị, từ ngày hôm nay mùng 2 tháng 6, kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2000.
Tại thành phố Hải Phòng chính thức diễn ra với hơn 24.000 thí sinh tham dự.
Thời tiết cực kỳ oi bức và nóng đỉnh điểm như những ngày này.
Bên cạnh việc phục vụ đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Hình ảnh những người chiến sĩ công an đội nắng, trò chuyện, hỗ trợ, giúp đỡ thí sinh, phụ huynh.
Đã để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.

Trời nắng chang chang, làm rào phân luồng, hướng dẫn thí sinh vào phòng thi và đảm bảo trật tự tại các khu vực liên quan. Bên cạnh việc phục vụ đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, các lực lượng công an cũng sẵn sàng hỗ trợ các thí sinh trong quá trình di chuyển bị ảnh hưởng đến thời gian đến phòng thi.
Các lực lượng ứng trực luôn sẵn sàng phối hợp với các đơn vị thuộc điện lực, y tế.
Để xử lý khi có sự cố phát sinh, trợ giúp trong trường hợp thí sinh cần giúp đỡ.
Công an các đơn vị địa phương cũng chủ động thành lập các tổ công tác tình nguyện.
Tham gia tư vấn trợ giúp thí sinh, chuẩn bị nước uống tặng thí sinh và phụ huynh học sinh.
Hình ảnh những chiến sĩ.
Công an trò chuyện, hỗ trợ, giúp đỡ thí sinh, phụ huynh.
Không chỉ để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân.
Mà đã và đang góp phần đảm bảo an toàn, thành công cho mỗi mùa thi.
Trong phần tiếp theo, đảm bảo an toàn khai mạc lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF.
Trước khi dự thảo quy trình xử lý đối với nghệ sĩ KOL.
Được hoàn thiện, người nghệ sĩ cần tự có ý thức xây dựng hình ảnh trước công chúng.
Thưa quý vị, sau 3 năm gián đoạn, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng gọi tắt là DIFF đã quay trở lại.
Đêm khai mạc đã được diễn ra vào 20 giờ tối nay với phần trình diễn mở màn của đội chủ nhà Việt Nam.
Và đội tuyển Phần Lan, đội tuyển vô địch DIFF năm 2000.
Khu vực khán đài hơn 5.
Chỗ ngồi được lấp đầy và hàng ngàn khán giả theo dõi ở các tuyến đường.
Vấn đề an ninh trật tự, an toàn giao thông đã được đặt lên hàng đầu.
Bắt đầu từ 16 giờ, công tác hướng dẫn cho các phương tiện tại các tuyến đường đi vào khu vực xem pháo hoa.
Đã được lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với các đơn vị triển khai.
Để đảm bảo phục vụ việc đi lại thuận lợi nhất.
Việc phân luồng được đổi mới so với những mùa lễ hội pháo hoa trước đây.
Phân luồng từng dòng phương tiện xe 40 trên 30.
Chỗ là được đi vào tuyến nào, xe dưới 30 chỗ thì đi tuyến nào.
Các loại xe mô tô thì đi tuyến nào.
Có sự phân luồng rạch ròi như thế để cho các phương tiện không có sự xáo trộn.
Việc lưu thông thuận lợi, đấy là cái cách làm so với các năm.
Thì năm nay chúng tôi cũng có cái đổi mới.
Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động tối đa quân số để triển khai nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy ở tất cả các khu vực.
Đặc biệt năm nay số lượng ghế ngồi.
Trong khu vực khán đài được ban tổ chức bố trí là hơn 5.000 chỗ.
Chưa bằng 1/3 của năm 2019.
Điều đó có nghĩa số lượng khán giả tập trung các khu vực bên ngoài rất đông.
Đánh giá được tình hình, công an thành phố đã chủ động bố trí lực lượng.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại những khu vực này.
Năm nay thì sau khi dịch 3 năm dịch không bán pháo hoa.
Thì chúng tôi cũng đã lường trước là trở lại bắn hoa thì tất cả du khách sẽ đến rất là đông.
Nhưng mà lượng các khán giả trong khán đài thì rất ít.
Như vậy lượng khách người ta sẽ dồn vào đây trở lại ở tất cả ở ngoài đường và các vị trí để xem qua màn hình.
Cho nên chúng tôi cũng đặt ra là tất cả những nơi đó chúng tôi đã bố trí lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự và giao thông xuyên suốt để cũng như phục vụ người dân cũng như đến mức tốt nhất.
Mùa lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2023 đã chính thức khai mạc.
Sau 3 năm chờ đợi, khán giả DIFF đã lại được thấy bầu trời và dòng sông Hàn.
Như hòa làm một khi màn khai pháo của hai đội diễn ra.
Đội chủ nhà Việt Nam kể câu chuyện về hòa bình và hữu nghị thông qua chủ đề Đà Nẵng âm sắc hòa bình.
Phần Lan thể hiện những cảm xúc và tình yêu mãnh liệt với cuộc sống trong chủ đề Khởi động trái tim.
Những màn trình diễn mãn nhãn của hai đội thi và nỗ lực của các lực lượng.
Trong việc đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân và du khách.
Có thể nói lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng đã quay trở lại với đêm mở màn thành công.
Sau đêm thi đầu tiên, DIFF 2023 sẽ diễn ra cuộc tranh.
Tài giữa các đội Canada Pháp ngày 10 tháng 6, Úc Ý ngày 17 tháng 6.
Ba Lan, Anh ngày 24 tháng 6. Đêm chung kết sẽ diễn ra tối ngày 8 tháng 7.
Với chủ đề Thế giới không khoảng cách, lần trở lại này của DIFF 2000.
Sẽ tôn vinh sự phục hồi mạnh mẽ của du lịch thế giới sau dịch bệnh.
Tiếp theo chương trình là thời lượng dành cho tiểu mục xây dựng nền văn hóa bản sắc Việt Nam.
Với chủ đề về văn hóa ứng xử.
Của nghệ sĩ Việt từ những cách phát ngôn và lối sống.
Mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Thu Trang.
Thưa quý vị, gần đây làng giải trí Việt có không ít diễn viên, ca sĩ.
Những người muốn nổi tiếng, PR sản phẩm.
bằng cách tạo ra một nền văn hóa bản sắc việt nam
Như phát ngôn sốc, tung ảnh khoe thân.
Bật mí chuyện tình yêu ngang trái.
Sau đó xin lỗi, tẩy trắng sai lầm của mình để tìm kiếm lòng thương của khán giả.
Những scandal, cách PR tiêu cực như vậy của một bộ phận nghệ sĩ trẻ ở nước ta trong thời gian qua.
Đã khiến cho họ trở nên xấu xí trong cách nhìn và cách cảm của công chúng.
Tự tạo scandal, công thức quen thuộc này đã được nhiều trường hợp sử dụng để được nổi tiếng.
Trong thời buổi mạng xã hội phát triển.
Không chỉ những ngôi sao nổi tiếng mà ngay cả một người bình thường vẫn có thể lập tức được chú ý.
Chỉ bởi hành động phát ngôn thiếu chuẩn mực.
Với phương châm thà một phút huy hoàng rồi chợt tắt.
Nhiều người trẻ tìm kiếm hư danh có thể sẵn sàng khoe thân phản cảm.
Phát ngôn hàm hồ, bất chấp đúng sai.
Cái cách mà tạo scandal để làm cho mình nổi tiếng.
Sau đó xin lỗi và tẩy trắng để tạo tên tuổi, tạo tiếng thì ok, nó có thể là lên rất là nhanh.
Nhưng mà khi xuống thì xuống.
Cũng rất là nhanh.
Và khi mà các bạn đi theo con đường đấy để nổi tiếng thì có một chút tên tuổi.
Có một chút tiếng thì các bạn rất là tự tin.
Có thể gọi là tự tin thái quá, ảo tưởng quyền lực.
Và họ bất chấp cái việc là tạo dựng cái danh tiếng đó để họ có những cái mục đích riêng.
Ví dụ như là bán hàng, như là câu like hoặc là họ có những cái mục đích riêng khác.
Đối với Hương thì nếu mà là một người nghệ sĩ chân chính ấy,
Thì đừng vì bất kỳ một cái giá rẻ.
Mặt nào đó để mình có thể bán rẻ nó đi và mình trở thành một cái hiện tượng xấu.
Trở thành một những cái tấm gương xấu không chỉ cho cái giới trẻ bây giờ.
Mà thậm chí có thể là cho con cái của mình sau này.
Nghệ sĩ là người của công chúng, là thần tượng của không ít người trẻ.
Nhất cử nhất động, lời ăn tiếng nói trong nghệ thuật và cả đời sống thường nhật của họ.
Đều được công chúng để ý, đánh giá và thậm chí là làm theo.
Vì vậy, ứng xử của họ trong đời sống tác động đến công chúng ở cả.

Khi sự.
Nổi tiếng hay tai tiếng đều được đo bằng số follow trên trang cá nhân.
Bằng lượng tương tác trên mạng xã hội.
Thì lằn ranh giữa nổi tiếng hay tai tiếng cũng trở nên nhạt nhòa.
Trong thời gian qua thì chúng ta cũng nhìn thấy là có rất là nhiều nghệ sĩ nói thực sự là.
Chỉ vì cái lợi ích kinh tế mà quên đi các cái giá trị khác.
Mà không rèn luyện được những cái cách thức là bây giờ ví dụ như là.
Anh trưởng thành về mặt nhân cách như thế nào, trải nghiệm sống của anh như thế nào.
Trong vài năm trở lại đây, văn hóa tẩy chay nghệ sĩ khi vướng scandal đã xuất hiện ở showbiz Việt.
Cùng với đó, những bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Bộ quy tắc ứng xử của người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật cũng đã ra đời.
Đều được xem là thước đo chuẩn mực hành vi ứng xử của những người trong cuộc.
Song, bộ quy tắc ứng xử của những người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật không nhắc đến việc cấm sóng.
Đóng băng hoạt động đối với những nghệ sĩ vi phạm quy tắc đạo đức.
Bị cấm sóng hay đóng băng là điều không một ai mong muốn.
Và hiện nay hầu hết các vi phạm pháp luật, đạo đức lối sống hay thuần phong mỹ tục mà một số nghệ sĩ vướng phải.
Đều được cơ quan quản lý áp dụng biện pháp mềm bằng việc hạn chế hình ảnh.
Sự xuất hiện của các nghệ sĩ vi phạm trên các phương tiện truyền thông cũng như các sự kiện hoạt động biểu diễn.
Và ở thời điểm hiện tại, chúng ta đang xây dựng và hoàn thiện dự thảo quy trình xử lý, hạn chế phát sóng biểu diễn quảng cáo.
Đối với nghệ sĩ.
KOL là người có tầm ảnh hưởng, có hành vi vi phạm pháp luật, trái với thuần phong mỹ tục.
Thế nhưng suy cho cùng, không gì hiệu quả bằng việc bản thân những người làm nghề phải tự ý thức được họ cần phải làm gì.
Trang bị những kỹ năng như thế nào để xây dựng hình ảnh đẹp trước công chúng?
Và câu chuyện ngay sau đây sẽ là một ví dụ.
Mái tóc mannequin, vóc dáng mảnh mai đã trở thành thương hiệu nổi tiếng đi cùng với tên tuổi của siêu mẫu Hạ Vi.
Hơn 23 năm hoạt động.
Trong nghề, Hạ Vi là chân dài hiếm hoi, giữ được sức hút và đời tư, nói không với scandal.
Vi gần như không bao giờ có bất kỳ một thái độ tiêu cực nào, không bao giờ có chửi tục, chửi thề.
Gần như không bao giờ viết sai lỗi chính tả ở bất kỳ một cái status nào của mình.
Đấy là mình tôn trọng người đọc, tôn trọng bạn bè, friend của mình ở trên trang mạng của mình.
Trong cái nghề người mẫu ấy, thì mọi người cũng biết là nghề này là một nghề rất là hào nhoáng và có rất là nhiều cạm bẫy.
Nên là ngoài cái việc đào tạo các bạn người mẫu trẻ ra.
Đào tạo các bạn đi thi hoa hậu ra thì Hạ Vi cũng có thêm một tiết học dành cho các bạn, đó là tiết đạo đức nghề nghiệp.
Ở cái tiết đạo đức nghề nghiệp đấy thì cũng có nói đến những cái việc mà các bạn cần phải ứng xử ra sao.
Ở trên những cái trang mạng xã hội và trang mạng cá nhân của các bạn.
Đầu tiên là dạy về đạo đức nghề nghiệp và sau đó mới đến kỹ năng biểu diễn.
Những học viên tại Học viện Đào tạo người mẫu này hầu hết đều ở lứa tuổi học sinh, sinh viên.
Nhiều phụ huynh chia sẻ, họ gửi con đến đây học.
Không hẳn vì muốn con hướng đến nghề người mẫu, mà ở đây con cái họ được rèn luyện sức khỏe.
Kỹ năng nghề nghiệp và tu dưỡng đạo đức.
Ngoài cái việc học ra thì cô còn hướng dẫn các con cái cách mà đối thoại với công chúng.
Cái cách trả lời và cái cách mà giao tiếp trên không gian mạng.
Bởi vì rằng là cái không gian mạng để mà nói bây giờ nó quá nhiều thứ để mà nói độc hại với các con nó vô cùng nhiều luôn.
Nên là các bạn ấy cũng được học tập từ đây rất là nhiều.
Từ cách cư xử đến sức khỏe.
Thói quen ăn uống và thói quen sinh hoạt.
Chứ không chỉ riêng cái đạo đức và không chỉ riêng cái tập tành không đâu.
Nó hoàn toàn giống một môi trường giáo dục chuyên nghiệp.
Chứ không phải là chỉ đến đây để tập để trở thành một người mẫu.
Không phải là như thế.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Với nghệ sĩ, sắc đẹp, tài năng chỉ là hoa, đạo đức mới là quả.
Ngoài tài năng và chuyên môn thì đạo đức nghề nghiệp là yếu tố quan trọng cần được trau dồi thường xuyên.
Muốn người khác yêu và tôn trọng nghề của mình.
Thì bản thân mỗi nghệ sĩ cũng phải biết yêu thương và trân quý nghề mà mình đã chọn.
Những cái con người mà khiêm tốn cũng sẽ là những cái người mà sẽ có nhiều cái thành tích hơn.
Tại vì họ sẽ học hỏi được từ những cái người xung quanh.
Họ không nghĩ họ là số một, họ không nghĩ họ là ông hoàng hay bà chúa gì cả.
Thì họ sẽ luôn luôn là có được một cái tư duy phản biện.
Có một cái tinh thần cầu thị và những người nghệ sĩ đấy sẽ sống mãi ở trong lòng của công chúng.
Vâng, làn sóng tẩy chay.
Cực đoan xuất hiện trong thời gian gần đây.
Chưa bao giờ là giải pháp đúng đắn.
Nhưng đôi lúc lại là liều thuốc đắng để thanh lọc vấn đề đạo đức trong showbiz Việt.
Việc xây dựng hình ảnh đẹp của nghệ sĩ trước công chúng.
Suy cho cùng chính là việc giúp công chúng thấy được sự tin tưởng.
Chứ không phải là sử dụng chiêu trò để lừa dối và lôi kéo khán giả bằng mọi giá.
Người nghệ sĩ chân chính phải biết nêu gương về đạo đức.
Gieo vào lòng công chúng những điều tốt đẹp.
Hướng họ đến với những giá trị của chân thiện mỹ.
Thì lúc ấy, tài năng nghệ thuật mới thực sự trọn vẹn sứ mệnh cao cả của mình.
Bởi ở một góc độ nào đó, nghệ sĩ chính là đại sứ của cái đẹp.